Văn Công giúp Việt Nam lần đầu giành huy chương vàng Paralympic. Bán kết đơn nữ US Open, Serena bất ngờ bị loại.
Chặng 18 La Vuelta, Nairo Quintana củng cố vị trí dẫn đầu.
Quý vị và các bạn thân mến, vào đêm ngày hôm qua, người hâm mộ thể thao nước nhà đã đón nhận một tin không thể vui hơn.
Theo đó, với việc nâng thành công mức tạ lên tới 183 kg, lực sĩ khuyết tật Lê Văn Công đã xuất sắc mang về tấm huy chương vàng đầu tiên.
Cho đoàn thể thao Việt Nam trong lịch sử tham dự các kỳ Paralympic.
Vào tối qua mùng 8 tháng 9, lực sĩ Lê Văn Công đã bước vào thi đấu ở môn cử tạ hạng cân 49 kg dành cho nam.
Mang theo niềm hy vọng vàng cho đoàn thể thao khuyết tật Việt Nam tại Paralympic.
Bởi anh đang giữ kỷ lục thế giới ở hạng cân này với mức tạ 182 kg.
Ở nội dung này có 9 lực sĩ tranh tài, mỗi người được 3 lượt cử.
Đối thủ lớn nhất của đô cử Việt Nam là lực sĩ Omar Quarada của Jordan.
Đúng như nhận định, cuộc thi cử tạ hạng 49 kg đã mang đến những diễn biến nghẹt thở.
Các lực sĩ giằng co từng kg và đến những thời khắc quyết định.
Lê Văn Công đã bứt lên để khiến tất cả phải ngả mũ thán phục.
Trong khi các đối thủ đều thất bại trong việc vượt qua cột mốc 181 kg.
Thì lực sĩ của Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc mục tiêu.
Chưa dừng lại ở đó, anh còn chinh phục thành công mức tạ 183 kg.
Qua đó giành tấm huy chương vàng Paralympic nội dung cử tạ hạng 49 kg.
Đồng thời phá kỷ lục thế giới.
Do chính mình tạo ra.
Vừa rồi là những thông tin thể thao trong nước.
Và ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng đến với những thông tin thể thao thế giới.
Vào ngày hôm qua, Liên bóng đá thế giới FIFA đã chính thức bác đơn kháng án.
Của Real Madrid và Atletico Madrid về án phạt cấm chuyển nhượng một năm dành cho hai đội bóng này.
Với quyết định trên của FIFA thì hai câu lạc bộ trên đã không được phép mua cầu thủ trong hai kỳ chuyển nhượng sắp tới.
Sau nửa năm xem xét.
Đến cuối ngày hôm qua, Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA đã bác đơn kháng cáo của Real Madrid và Atletico Madrid.
Qua đó, án phạt của FIFA dành cho hai đội bóng này đã chính thức có hiệu lực.
Thời hạn cấm chuyển nhượng dành cho hai câu lạc bộ thành Madrid vẫn giữ nguyên là một năm.
xong sẽ được áp dụng trong hai kỳ chuyển nhượng liên tiếp tới đây là thị trường chuyển nhượng mùa đông đầu năm hai nghìn mười bảy
và thị trường chuyển nhượng mùa hè năm hai nghìn mười bảy
Real Madrid và Atletico sẽ chỉ được mua sắm trở lại vào thị trường chuyển nhượng mùa đông năm 2019.
Ngoài việc cấm hai kỳ chuyển nhượng kế tiếp tới đây.
Real Madrid và Atletico Madrid còn bị phạt tiền.
Lần lượt là 360.000 franc Thụy Sĩ, tương đương 328.000 euro và 900.000 franc Thụy Sĩ, tương đương 822.000 euro.
Trong tuyên bố mới nhất, Real Madrid cho biết họ sẽ tiếp tục kháng án lên Tòa án trọng tài thể thao quốc tế CAS.
Trong một diễn biến đáng chú ý khác.
Mới đây, đích thân siêu sao câu lạc bộ Real Madrid Cristiano Ronaldo đã lên tiếng khẳng định sẽ trở lại thi đấu.
Trong trận gặp Osasuna sau 2 tháng dưỡng thương.
Đây là thông tin không thể vui hơn với những ai yêu mến cá nhân Ronaldo và câu lạc bộ Real Madrid.
Ở trận chung kết Euro 2016, CR7 dính chấn thương đầu gối chân trái khi va chạm với Dimitri Payet của đội tuyển Pháp.
Kể từ đó tới nay, Ronaldo đã bỏ lỡ hai vòng đầu của La Liga.
Ngoài ra anh cũng không thể ra sân trong trận siêu cúp châu Âu với Sevilla.
Đêm nay và rạng sáng ngày mai, các giải vô địch quốc gia châu Âu sẽ chính thức trở lại.
Sau thất bại đầy bất ngờ ở vòng đấu trước.
Nhà đương kim vô địch Ligue 1 Paris Saint-Germain đang rất quyết tâm giành trọn 3 điểm.
Trong cuộc tiếp đón đối thủ Saint Etienne trên sân nhà Parc des Princes.
Đêm nay, nhà đương kim vô địch Pháp Paris Saint-Germain sẽ ra sân trong cuộc tiếp đón Saint-Étienne.
Đội bóng đang đứng ở giữa bảng xếp hạng.
Thất bại 1-3 đầy bất ngờ ở vòng 3 Ligue 1 trên sân Monaco đang khiến nhà vô địch bị đặt dấu hỏi về khả năng và tham vọng.
Tuy nhiên, sẽ khó có bất ngờ trong trận đấu đêm nay khi đội chủ nhà ra sân với lực lượng gần như mạnh nhất.
Ngoại trừ trung vệ Thiago Silva bị đau, các ngôi sao khác của đội bóng thủ đô đều có thể ra sân.
Chúng tôi đã mắc nhiều sai lầm ở vòng đấu trước, nhưng bóng đá là vậy.
Bạn không thể thắng tất cả các trận đấu, vẫn có những ngày tồi tệ.
Nhưng hôm nay sẽ là một ngày khác.
Chúng tôi sẽ cho các cổ động viên của mình thấy đội bóng có thể làm được gì.
Quan trọng nhất vẫn là chiến thắng và 3 điểm.
Trong khi đó ở phía ngược lại, Saint Etienne lại đang khủng hoảng lực lượng.
Hai trận hòa liên tiếp không bàn thắng trên sân nhà vừa qua là minh chứng rõ ràng.
Việc Cogne, Hamura, Dabo, Bengue và Polomat đều đang phải dưỡng thương.
Khiến cho huấn luyện viên Christopher Galtier đang đau đầu.
Làm khách tại sân công viên các hoàng tử, lại trước một Paris Saint-Germain đang khát khao chiến thắng.
Một điểm đã được coi là thành công với Saint Etienne, nhưng có vẻ như điều đó sẽ là rất khó.
Tiếp theo chương trình sẽ là những diễn biến hai trận bán kết đơn nữ giải quần vợt Mỹ mở rộng.
Hạt giống số 10 Karolina Pliskova vừa gây ra bất ngờ lớn khi hạ gục đàn chị Serena Williams.
Để giành tấm vé đầu tiên.
Góp mặt tại trận chung kết. Đối thủ của tay vợt người Cộng hòa Séc ở trận đấu cuối cùng.
Được xác định ngay sau đó khi hạt giống số 2 Angelique Kerber thắng dễ cựu số 1 thế giới.
Caroline Wozniacki chỉ sau hai set đấu.
Mặc dù là hạt giống số 10 của giải, nhưng không nhiều người tin vào khả năng tạo nên bất ngờ.
Của Caroline Pliskova trước Serena Williams.
Thế nhưng, tay vợt 24 tuổi này đã tạo nên điều không tưởng.
Nhập cuộc một cách tự tin.
Pliskova đã gây ra không ít khó khăn cho Serena, thậm chí trong set đầu tiên.
Tay vợt người Cộng hòa Séc còn giành chiến thắng nhẹ nhàng 6-2 trước hạt giống số 1 của giải.
Sang set 2, cả Serena và Pliskova đều thi đấu bình tĩnh và chắc chắn.
Chính điều này đã khiến cho phần thắng phải được phân định trong loạt tie break.
Cuối cùng, trong giây phút cần bản lĩnh thì Pliskova đã giành chiến thắng.
Chung cuộc, Pliskova đánh bại đối thủ với tỷ số các set lần lượt là 6-2 và 7-6.
Thành tích này giúp tay vợt người Cộng hòa Séc trở thành người thứ ba đánh bại được cả hai chị em nhà Williams.
Những thông tin cuối cùng mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn trong bản tin tối ngày hôm nay.
Là diễn biến chặng 18 giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta.
Bất ngờ là điều đã không xảy ra ở chặng đua có lộ trình dài 200,6 km này.
Quadra người Colombia Nairo Quintana vẫn đang độc chiếm chiếc áo đỏ.
Trong khi đó, ngôi nhất chặng đã thuộc về cua người Đan Mạch Malot Kos.
Giải đua xe đạp vòng quanh Tây Ban Nha La Vuelta có chiều dài 200,6 km đi từ Requena đến Gandia.
Đây là chặng đua có địa hình bằng phẳng.
Chính vì vậy, các tay đua đã so kè nhau rất quyết liệt từ vạch xuất phát cho tới khi cán đích.
Ở những km cuối cùng, tay đua người Đan Mạch Magnus Cort đã xuất sắc hơn cả.
Khi bứt phá về đích ở vị trí đầu tiên với thành tích 4 giờ 54 phút 31 giây.
Xếp thứ 2 và 3 lần lượt là hai quarter Nikias An người Đức và Drucker của Luxembourg.
Trong khi đó, mục tiêu lật đổ áo đỏ của Nairo Quintana gần như là nhiệm vụ bất khả thi đối với Chris Froome.
Mặc dù không nằm trong ba tay đua dẫn đầu, nhưng Nairo Quintana vẫn nắm giữ chiếc áo đỏ với tổng thời gian là 74 giờ 30 phút 03 giây.
Nhà đương kim vô địch Tour de France xếp ngay sau với 3 phút 37 giây nhiều hơn.
Xếp thứ ba là một tay đua khác người Colombia của đội Orica, Esteban Chavez.
Hôm nay, Vuelta sẽ khởi tranh chặng 19.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.